Sau đây là những tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Thưa quý vị, vào ngày hôm qua tại huyện Bảo Lâm, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Mở phiên tòa xét xử lưu động đối với Trần Văn Công.
Sinh năm 1997, chú thị trấn Đắc Tô, huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum.
Về tội giết người.
Theo cáo trạng, Trần Văn Công và Doãn Thị Bảo Trâm.
Sinh năm 2002, trú tại thị trấn Lộc Thắng, huyện Bảo Lâm.
Chung sống với nhau như vợ chồng tại căn nhà thuê ở thị trấn Lộc Thắng, huyện Bảo Lâm.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 13 tháng 10 năm 2021.
Công về nhà thì phát hiện Hồ Văn Thái.
Sinh năm 2003, người địa phương đang nằm ngủ trên giường bên cạnh Trâm.
Nghi ngờ Trâm ngoại tình nên Công đã tức giận xuống bếp lấy một con dao.
Chém nhiều nhát vào vùng đầu và người anh Thái.
Sau khi gây án, Công đã bỏ trốn, còn Trâm lau dọn hiện trường.
Và ném con dao vào vườn cà phê.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày, Công và Trâm đến công an huyện Bảo Lâm đầu thú.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng tỷ lệ thương tích là 41.
Sau đó.
Công bị cơ quan công an khởi tố tội giết người.
Riêng hành vi của Trâm không cấu thành tội phạm do nhận thức pháp luật còn hạn chế.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Văn Công 5 năm tù về tội giết người.